Chỉ còn gần một tháng nữa là đến Tết Trung Thu, thị trường bánh Trung Thu vài năm trở lại đây đã xuất hiện nhiều loại mang hương vị và mẫu mã hiện đại.
Tuy nhiên, dù phong phú đến đâu thì hương vị bánh truyền thống vẫn có sức hút hơn cả.
Hàng năm cứ vào dịp này, chị Hà lại đi mua bánh trung thu để biếu hai bên nội ngoại và tặng bạn bè.
Là người trẻ tuổi cũng quan tâm tới những chiếc bánh tân thời hiện đại với vị sô cô la, khoai môn hay đậu xanh trứng muối.
Nhưng những chiếc bánh có hương vị truyền thống vẫn có sức hút với chị hơn cả.
Thị trường bánh trung thu giờ đây như trăm hoa đua nở, chạy theo sự mới lạ.
Nhiều dòng bánh tân thời ra đời với đủ chủng loại mẫu mã.
Tuy nhiên, giữ được hương vị truyền thống trong những chiếc bánh trung thu vẫn luôn là nỗi niềm đau đáu của những người làm bánh.
Nằm trong những con phố nhỏ của Hà Nội, một số tiệm bánh cổ truyền nhiều năm nay vẫn sản xuất những chiếc bánh mang hương vị truyền thống quen thuộc.
Thực ra thì trước đây Phương Soát bán hàng cũng như sản xuất thì đều thiên về người cổ và người trung tuổi.
Nhưng mà những năm gần đây thì Phương Soát có muốn tham gia thị trường mà giới trẻ một chút.
Nhưng mà cũng phải đang thăm dò các bạn là bởi vì các bạn là đang rất thích các cái hình thức là trẻ trung.
Rồi trẻ trung, rồi là các cái hình thức nó nhiều mẫu mã phong phú.
Nhưng mà thực ra mà nói là.
Bánh cổ mà đã là đơn vị sản xuất theo bánh phương pháp cổ truyền thì Phương Soát luôn giữ cái lối cổ, khuôn cổ, người cổ cũng như là công thức cổ. Dù.
Hội có ngày càng du nhập nhiều nét văn hóa đa dạng của thế giới.
Thì những sản phẩm đặc trưng truyền thống như hương vị của những chiếc bánh trung thu từ bao đời nay sẽ vẫn còn mãi trong lòng người Việt.